Trong hai ngày 16 và 17 tháng 10, lực lượng cán bộ Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Phù Hoạt.
Và đồn biên phòng Hạnh Dịch thuộc Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với các lực lượng và bà con nhân dân.
Xã biên giới Nậm Giải, huyện Quế Phong đã thi công gần 1 km đường bê tông liên bản.
Trong 2 ngày 16, 17 tháng 10, lực lượng cán bộ ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt.
Và cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hạnh Dịch thuộc Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Đã giúp nhân dân bản Phiêng Lâng nằm cách trung tâm xã gần 10 km, giáp biên giới nước bạn Lào.
Trước đây đường lên bản Biêng Lâng chủ yếu là đường đất.
Việc đi lại của nhân dân rất khó khăn, nhất là về mùa mưa.
Để hoàn thành đoạn đường được làm mới đổ bê tông dày 20 cm, mặt đường rộng 2 m.
Chiều dài hơn 1 mét với kinh phí xây dựng hơn 120 triệu đồng.
Đoạn đường trên đều do ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt.
Đồn biên phòng Hạnh Dịch và các doanh nghiệp hỗ trợ tấn xi măng.
Cùng người dân đóng góp ngày công, cát, sỏi.